Có pháp luật chứng kiến đúng không ạ? À, có cưới nhưng mà bọn tôi thì có cưới nhưng mà không đăng ký, chưa đăng ký được.
Về mặt pháp luật thì lại chưa làm đăng ký.
Chỉ là cưới gọi là làm cái lễ cưới thôi, trong cộng đồng thôi. Dạ.
Và vì thế cho nên là ngay khi chị có cháu 5 tháng.
Lúc ấy thời điểm mà chị bắt đi siêu âm chưa nhỉ?
Đã biết tình trạng của cháu chưa? Rồi. Biết.
Thế thì về chị có nói với chồng là con mình chân nó ngắn Không.
Lúc đó hai vợ chồng đưa hai vợ chồng đi khám á.
Ông chồng vẫn đưa tôi đi khám rồi.
Thấy bác sĩ với ông chồng nói gì với nhau thì cũng không biết.
À đấy, mấu chốt chỗ này đây.
Tức là có một cái câu chuyện riêng giữa ông bác sĩ với cả ông chồng chị. Dạ.
Mà chị không hề biết chuyện đó.
Dạ không biết.
Còn thông tin đến chị chỉ là cháu chân nó ngắn một chút thôi.
Thì phải chăng có một chuyện gì đó trong câu chuyện này?
Dẫn đến cái việc là anh chồng chị có một cái phản ứng như thế.
Chắc tôi cũng suy nghĩ.
Nhưng mà ông chồng thì cũng không cố tình không cho tôi biết.
Với là bác sĩ.
Thế tối hôm ấy về nhà thì anh ấy nói gì chị?
Lúc đó thì xong thì về nhà thì.
Ông bảo là bác sĩ nói thì con cũng bình thường, khỏe mạnh, chẳng cần gì cả.
Cái việc mà bác sĩ nói với tôi cháu chân ngắn là bác nói thôi.
Còn ông chồng thì không nói.
Tức là chị thấy rằng rõ ràng là ông chồng không biết chuyện này.
Dạ, tôi thấy là ông chồng với bác sĩ cũng nói chuyện với nhau.
Cùng thời gian nói chuyện với nhau cũng lâu.
Sau đó về.
Thế nhưng mà anh chồng lại không hề biết chuyện này.
Hay là thế nào?
Ông chồng tôi vẫn biết.
Sau một tuần sau thì về ông chồng cũng bảo.
Bảo với tôi là chắc là mình không sinh được.
Chắc là phải đứa con này phải bỏ.
Ông chồng bảo là phải bỏ.
Phải bỏ con.
Tôi cũng nhận là rõ ràng.
Tài răng mà lại bỏ con.
Thì ông chồng bảo là.
Ông chồng nghe bác sĩ nói là.
Con mình có bị dị tật chân.
Nhưng mà bác chỉ nói là chân ngắn thôi.
Ông chồng nói lại với chị thế.
Hay là đấy là điều chị được nghe từ bác sĩ? Dạ.
Có bác sĩ vẫn nói.
Nhưng mà ông chồng vẫn nói.
Thế lý do mà anh chồng nói với chị.
Về việc là mình có khả năng phải bỏ con ấy. Dạ.
Là lý do gì?
Lúc đầu thì ông nói là.
Năm nay chưa sinh được.
Mà sau chưa sinh được.
Sau thì tôi vẫn bắt bẻ nhiều.
Thì ông bảo lại là.
Nói là một phần là con lại bị dị tật.
Cho nên là sinh ra thì tôi nó.
Bởi vì lấy nhau 2 năm trời.
Thì tôi là mới nhận được tin vui.
Cho nên là mẹ tôi cũng khao khát được làm mẹ.
Và tôi nghĩ là nhiều người sẽ chia sẻ với chị sự kiên quyết này.
Chị muốn giữ lại đứa con đúng không ạ?
Thế nhưng cho phép tôi.
Thỉnh thoảng tôi được.
Đẩy tới câu chuyện một chút nhé.
Để làm rõ hơn thôi.
Thì tôi muốn hỏi chị là.
Hai anh chị sống với nhau ấy.
2 năm ấy, có hòa thuận không?
Nói chung là cũng hòa thuận lắm.
Vì yêu mà cưới.
Hay là vì bố mẹ mà cưới?
Không phải vì yêu mà.
Với bố mẹ.
Với là mai muối ạ.
Vì bố mẹ làm mai mối cho.
Thấy thì phù hợp thì cưới thôi.
Dạ. Anh chị trước đó có biết nhau không?
Đến khi mà bắt đầu đám cưới xong rồi về ở với nhau.
Thì bắt đầu làm quen với nhau đấy.
Đúng nghĩa như thế đấy. Dạ.
Thế rồi suốt 2 năm đấy thì có thể nó cũng không hợp lắm.
Nhưng nó có xung khắc gì không?
Nó dẫn đến những cái mâu thuẫn lớn không? Vẫn xung khắc nhiều.
Không, không có mâu thuẫn lớn.
Nhưng mà vẫn nói chung là tình cảm.
Không được mặn nồng.
Nói chung là dạ.
Còn trong cuộc sống, quan điểm sống rồi hành xử.
Thì nó xung khắc ở điểm nào?
Không hay tâm lý á.
Như kiểu là không quan tâm, không.
Ít quan tâm chia sẻ.
Nói chung là.
Tôi thì cũng một người lớn lên.
Nông dân bình thường.
Ông thì như là.
Kiểu người có tiền á.
À thế ạ? Thế hoàn kinh tế.
Hoàn cảnh kinh tế của gia đình chồng thì khá giả hơn nhà chị.
Khán giả hơn ạ.
Nếu mà tiện ấy, thì chị cho tôi biết là chị sinh năm bao nhiêu?
Tôi sinh năm 87.
Còn anh chồng?
Ảnh chồng.
Gần hai giáp.
Gân hai giáp.
Hơn 20 năm.
Đúng không ạ? Ông sinh năm 65. À, 65.
Chị là 87.
Cũng gọi là khó tương đồng đấy chị nhỉ?
Anh ấy có.
Có cái thói quen gia trưởng hay áp đặt gì không?
Tôi xác định là không bỏ con.
Thì ông bảo với tôi là.
Em không bỏ con thì em tự nuôi con một mình.
Cái gia trưởng bắt đầu thể hiện đấy.
Đúng không ạ?
Nói chung là ông ta đưa ra điều kiện rồi còn gì nữa.
Vì là bây giờ nếu mà em không nghe anh.
Thì em nuôi con một mình.
Nó dẫn đến cái câu chuyện mà tôi cũng vừa mới được cùng khán giả nghe là.
Đúng vào tháng thứ năm thì ông ta bỏ đi đấy.
Thế thì ở đây ta trở lại một chút là sau cái cuộc nói chuyện có thể nói là.
Tương đối bí ẩn.
Giữa ông bác sĩ.
Và người chồng của chị.
Thì tại sao phải để một tuần sau anh ấy mới trình bày với chị chuyện này?
Trong một tuần đấy diễn biến tâm lý của anh như thế nào?
Khi đi về anh ấy có bị xao trộn gì không?
Cảm thấy nó không vui hay là có điều gì xảy ra không?
Tâm trạng của ông chồng thì cũng hơi khác.
Dạ, cũng hơi khác bình thường, tôi cũng cảm nhận được.
Mà tôi không biết lý do.
Bởi vì là tôi chẳng biết chi cả.
Chị không hỏi ông ấy à?
Hỏi chứ, tôi hỏi nhiều lắm nhưng mà.
Ông cũng cứ trả lời.
Như kiểu là đánh lạc hướng trả lời loa qua rồi ạ.
Tôi cảm giác là anh ta cũng phải suy nghĩ cả tuần.
Cho kỹ càng ấy.
Khi mà anh ta nói như vậy.
Chị có tin là thật không?
Chị có tin là anh ta sẽ bỏ đi không?
Không, tôi tin.
Máu của anh ta mà.
Dạ, tôi không tin.
Mấy ngày hôm sau thì thấy ông cũng chuẩn bị đồ thì ông đi.
Tôi tưởng là ông đi đâu đấy.
Ít bữa thì cũng về nhưng mà.
Mà sau đấy cũng không thấy về.
Mài mài mà không thì.
Tưởng rằng nỗi đau ập xuống tuổi thơ của em thế vậy là đủ.
Vậy mà, chứng bệnh hẹp van tim khiến cuộc sống của em gặp thêm nhiều khó khăn.
Có điện điện kiểu? Dạ không, lâu rồi không ở đây rồi.
lâu rồi không có ở đây

Thì khi đến trường thì được làm cái hòa nhập với cộng đồng.
Thì nhà trường đã có một chương trình giáo dục riêng.
Cho em quan tâm em từ sách vở.
Mua cho em từ sách vở, áo quần.
Đây là cái chỗ bàn học đặc biệt.
Phải có cái bàn học đặc biệt em mới ngồi học được.
Phải có cái chỗ học đặc biệt em mới ngồi học được.
Nhà trường đã tạo điều kiện hết sức cho em để em được tham gia học tập.
Cùng hòa nhập với các bạn.
Bệnh tật là vậy, nhưng nghị lực phi thường thôi thúc em đến trường học.
Dù trời nắng mưa, giông tố không ngăn được tấm thân bệnh tật.
Chú hỏi nhá, con muốn sau này làm cái gì? Bác sĩ, làm công an, làm lính cứu hỏa. Ừ. Làm cái gì? Làm bác sĩ, làm công an, Làm lính cứu hỏa. Bác sĩ công an. À, lính cứu hỏa. Lính cứu hỏa. À. Lính cứu hỏa với công an với bác sĩ. Ờ. Có những cái ngày.

Còn về phía giá.
làm bậc sĩ làm công an làm lĩnh vực họa
Trả lời thật với con là bố không nuôi.
Có nhiều cái suy nghĩ bên trong, đúng không ạ? Nhưng mà có một đứa con.

Nguôi ngoai đúng không? Mà tôi nghĩ rằng hôm nay chị là người.